Hoang mang, lo lắng là tâm lý của rất nhiều người dân trên địa bàn quận Liên Chiểu và thành phố Đà Nẵng.
Khi liên tiếp bị trộm đột nhập vào các khu nhà trọ lấy đi nhiều tài sản giá trị.
Sau gần một tuần tích cực vào cuộc và điều tra xác lập chuyên án đấu tranh.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và bắt quả tang.
Một đối tượng ngoại tỉnh là thủ phạm chuyên thực hiện các vụ trộm cắp nói trên.
Anh Đoàn Thanh Tâm ở trọ tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu vừa bị mất trộm một chiếc máy tính xách tay.
Một công cụ quý giá dùng cho công việc của một lập trình viên.
Tiếc cho tài sản bị mất thì ít, mà tiếc cho những tư liệu công việc trong máy tính xách tay thì nhiều.
Sự việc xảy ra khiến anh Tâm cứ thấp thỏm không yên. Thì khi em đi ngủ thì cửa em đóng rồi, nhưng mà khi em dậy thì thấy cái cửa này nó mở ra, hai cánh cửa mở toang ra, rồi thấy người ta nhao nhao ở ngoài á là có trộm. Thì em cũng đi ra xem, thấy cửa mở ra như này thì em đi ra em xem, em khép lại, thì em nhìn vào cái.
Không chỉ có anh Tâm mà gần như tại khu nhà trọ nào trên địa bàn cũng xảy ra tình trạng mất trộm tương tự.
Trước sự phức tạp của tình hình, Công an quận Liên Chiểu đã xác lập chuyên án, tổ chức theo dõi mật phục tại các địa điểm nghi vấn.
Khó khăn lớn nhất là các vụ án xảy ra trong thời điểm dịch bệnh phức tạp.
Việc tiếp cận của công an quận để phát hiện hành tung của đối tượng rất khó khăn.
Sau một tuần tích cực điều tra, vào dạng sáng ngày 27 tháng 9.
Khi vừa thực hiện xong hành vi đột nhập vào một khu trọ, thủ phạm đã bị khống chế bắt giữ.
Thủ đoạn của đối tượng là nó đến các cái đi bộ, đến các cái khu trọ để phát hiện có sơ hở.
Thì tiến hành trộm cắp tài sản của người thuê trọ.
Lựa chọn cái thời điểm thích hợp thì đã tiến hành mật phục.
Và tổ chức bắt quả tang ngay khi đối tượng thực hiện hành vi phạm tội trộm cắp.
Đối tượng bị bắt giữ là Trương Thanh Toàn, quê tỉnh Trà Vinh.
Qua điều tra, Toàn từng ở thành phố Đà Nẵng từ năm 2011 nên biết rất rõ đường đi lối lại.
Toàn rất tinh vi, thường xuyên thay đổi nơi ở và chỉ ra khỏi nhà vào lúc rạng sáng khi người dân đã ngủ say.
Đến thời điểm bị bắt, Toàn đã thực hiện được 15 vụ trộm cắp tài sản.
Phần lớn là điện thoại di động, máy tính xách tay, tổng giá trị ước tính trên 150.

điện thoại di động máy tính sách tay tổng giá trị ước tính trên một trăm năm mươi triệu đồng
Khi mà có cái vụ việc xảy ra bằng các cái thông tin khác nhau thì mong là người dân phải phản ánh lên.
Để cho lực lượng chức năng nắm bắt và tổ chức các biện pháp điều tra kịp thời.
Việc nhanh chóng tìm ra đối tượng chuyên trộm cắp tài sản ở các khu trọ trên địa bàn.
Đã giúp người dân thành phố an tâm hơn.
Đây tiếp tục là bài học cảnh giác cho mọi người trong việc tự phòng.
Tự bảo quản tài sản của bản thân và gia đình, nhất là trong thời điểm dịch bệnh còn nhiều khó khăn.